các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trưa ngày 19 tháng 4, tổ tuần tra kiểm soát giao thông của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang làm nhiệm vụ trên quốc lộ 51 phát hiện một xe Kia 7 chỗ chạy quá tốc độ nên ra hiệu dừng xe.
Lúc này, Trần Kiều Hưng bước ra và xuất trình một tờ công lệnh. Nội dung tờ công lệnh này đề cấp cho Trần Kiều Hưng chức vụ là Phó Cục trưởng Cục Quản lý Kinh tế Chính phủ, kiêm đặc phái viên Chính phủ, có đóng dấu tuyệt mật.
Công lệnh này có con dấu và chữ ký của nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng. Hưng yêu cầu tổ tuần tra không xử lý lỗi vi phạm đối với chiếc xe vi phạm.
Nghi ngờ giấy trên là giả, lực lượng cảnh sát giao thông đã mời Hưng về trụ sở làm việc và bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh để làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan điều tra, Hưng khai nhận tờ công lệnh trên được đối tượng mua vào cuối năm 2015 với giá là 1.500 đô la Mỹ nhằm mục đích đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông khi đi trên đường.
Cơ quan điều tra xác định giấy công lệnh mà Hưng mang theo để đối phó với cơ quan công an là giấy tờ giả.